Kỳ 2020-2025, Đảng bộ thành phố Hà Nội đã khai mạc trọng thể với sự tham dự của 497 đại biểu chính thức.
Đại diện cho hơn 45 vạn đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Dự đại hội có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Gợi mở những phương hướng, nhiệm vụ trong thời gian tới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn.
Đảng bộ Hà Nội cần phải có tầm nhìn, không chỉ là một hay vài nhiệm kỳ mà phải nhìn xa hơn thế nữa.
Với những cách làm, bước đi phù hợp cho mỗi giai đoạn cụ thể và phù hợp với tư tưởng chiến lược phát triển tổng thể của đất nước.
Hà Nội với vị trí là một trong những đầu tàu kinh tế của cả nước.
Cần huy động mọi nguồn lực, khai thác tốt mọi tiềm năng lợi thế để tập trung phát triển kinh tế nhanh, bền vững.
Thực sự là động lực phát triển của vùng đồng bằng sông Hồng, vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ và cả nước.
Thực hiện tốt chủ trương đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với cơ cấu lại kinh tế thủ đô.
Phải thực sự tạo được những bước đột phá trong việc giải quyết những vấn đề thực tiễn đang đặt ra.
Giải quyết hài hòa giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa.
Tôi xin nhấn mạnh, nói đến Hà Nội là nói đến văn hóa.
Nghìn năm trên thế giới hiếm có. Văn vật, văn hiến, văn hiến và anh hùng.
Đây chính là nguồn sức mạnh nội sinh, là động lực tinh thần to lớn để phát triển thủ đô trong thời gian tới.
Tôi nói lại, cả nước ta không nơi nào có được như Hà Nội.
Do đó, cần khơi dậy lòng tự hào, tình yêu nước, tinh thần trách nhiệm đối với Hà Nội.
Tuyên truyền trong dân, giáo dục thế hệ trẻ.
Lòng tự trọng, tự tin, từ đó thấy rõ trách nhiệm với Hà Nội.
Xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh, hiện đại, tôn trọng pháp luật.
Người Hà Nội phải sống thực sự có văn hóa, tiêu biểu cho văn hóa của dân tộc.
Đó là lối sống nhân ái, nghĩa tình, thủy chung, trong sáng, lịch sự.
Cũng thể hoa nhài, dẫu không thanh lịch cũng là người Tràng An.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu trong nhiệm kỳ tới.
Đảng bộ Hà Nội cần tập trung tạo chuyển biến mạnh mẽ hơn về công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đề cao tinh thần tự giác tu dưỡng, rèn luyện đạo đức, trách nhiệm, nêu gương của cán bộ đảng viên.
Người có chức vụ càng cao càng phải gương mẫu. Kết hợp giữa tăng cường kỷ cương kỷ luật, thượng tôn pháp luật với xây dựng Đảng bộ thực sự trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo.
Thường xuyên giáo dục rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị, bồi dưỡng nhân cách, đạo đức cách mạng cho đội ngũ cán.
Đảng viên, phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả.
Với các căn bệnh của chủ nghĩa cá nhân.
Tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng chính trị của Đảng.
Kiên quyết và thường xuyên đấu tranh phê phán.
Bác bỏ các quan điểm sai trái, xuyên tạc, thù địch.
Đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức.
Lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Thực hiện tốt quy định về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Chống chạy chức chạy quyền, xử lý nghiêm, đồng bộ cả kỷ luật Đảng.
Kỷ luật hành chính và xử lý bằng pháp luật đối với những người vi phạm.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng kịp phát hiện, tuyên dương, nêu gương những người làm tốt.
Người tốt việc tốt, chứ không phải chỉ nói một chiều.
Chỉ có đi xem xét mới xử lý, đi kỷ luật thôi, cũng không phải.
Xây dựng cho nhiều người tốt việc tốt.
Nhiều phong trào người tốt việc tốt, đồng thời với xây là chống.
Chống cũng là để xây, với cái tinh thần như vậy.
Tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí tiêu cực với quyết tâm cao hơn, hành động mạnh mẽ quyết liệt hơn.
Hiệu quả hơn, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, khắc phục bằng được.
Những yếu kém khuyết điểm trong nhiệm kỳ vừa qua về vấn đề này.
Vừa rồi có trường hợp không phải nói thì chúng ta đều biết cả rồi, rất đau xót.
Sắp đại hội đến nơi rồi mà một đồng chí lãnh đạo chủ chốt bị xử lý như thế.
Ở đây mới là bước đầu thôi, có đau không?
Đau lắm. Mình không mong muốn như thế.
Sinh thời, Bác Hồ thường căn dặn, Đảng bộ Hà Nội phải làm gương cho các đảng bộ khác.
Cả nước nhìn về thủ đô ta, thế giới trông vào thủ đô ta.
Tất cả chúng ta phải cố gắng làm sao cho thủ đô ta thành một thủ đô bình yên.
Tươi đẹp, mạnh khỏe cả về vật chất và tinh thần.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng.
Với lịch sử văn hóa lâu đời và truyền thống đấu tranh cách mạng vẻ vang.
Với tinh thần đổi mới sáng tạo, dân chủ, kỷ cương, đoàn kết, trách nhiệm.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hà Nội sẽ nắm bắt và phát huy tốt mọi thuận lợi.
Thời cơ, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Chung sức đồng lòng phấn đấu xây dựng thủ đô Hà Nội ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay 12 tháng 10,
Phiên khai mạc Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ.
Đã được tổ chức trọng thể tại Hà Nội với sự có mặt của 344 đại biểu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
đại hội đại biểu đảng bộ công an trung ương lần thứ bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Có nhiệm vụ kiểm điểm việc thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6, nhiệm kỳ.
Quyết định phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của Đảng bộ nhiệm kỳ 2020.
Kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhiệm kỳ 2015-2020, thảo luận đóng góp ý kiến vào dự thảo văn kiện Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và bầu đoàn đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương dự đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Bày tỏ nhất trí cao với báo cáo chính trị trình đại hội đã xác định rất đúng về phương hướng nhiệm vụ.
mục tiêu nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trong nhiệm kỳ tới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Trong bất cứ hoàn cảnh điều kiện nào, lực lượng công an nhân dân cũng phải kiên định nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp, toàn diện về mọi mặt đối với công an nhân dân.
Mỗi đảng viên, cán bộ, chiến sĩ công an phải thấm nhuần sâu sắc nhận thức còn Đảng là còn mình.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, gắn bó mật thiết với nhân dân là bản chất và cội nguồn sức mạnh.
Để lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ chế độ và bảo vệ nhân dân.
Cũng trong hôm nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ Quảng Nam lần thứ 22 đã khai mạc.
Phát biểu chỉ đạo Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Nam lần thứ 22, nhiệm kỳ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương nhấn mạnh.
Thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị, tỉnh Quảng Nam đã tập trung triển khai, tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng cấp cơ sở.
Cấp trên cơ sở tích cực chuẩn bị nội dung, nhân sự, các điều kiện.
Cho Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Đồng thời, trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn đang tác động tiêu cực đến mọi mặt đời sống kinh tế xã hội.
Cùng với cả nước, Đảng bộ và nhân dân Quảng Nam đã có nhiều nỗ lực vượt qua khó khăn, thực hiện tốt mục tiêu kép.
Lập nhiều thành tích chào mừng Đại hội 13 của Đảng.
Sáng nay ngày 12 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao những thành tựu quan trọng.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đồng chí Phạm Bình Minh đề nghị đại hội tập trung thảo luận phương hướng, khắc phục những tồn tại hạn chế trong nhiệm kỳ qua.
Tìm ra giải pháp thúc đẩy kinh tế phát triển mạnh mẽ hơn, lựa chọn nhiệm vụ trọng tâm để làm bước đột phá mới trong nhiệm kỳ mới.
Tạo tiền đề để thu hút đầu tư, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực địa phương.
Phấn đấu xây dựng Thái Nguyên trở thành đô thị hiện đại của vùng Trung Du và miền núi phía Bắc vào năm 2030. Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức quan trọng khác. Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ
Thay mặt Chính phủ.
Và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc một lần nữa chúc mừng ông Suga vừa qua đã được bầu làm Thủ tướng Nhật Bản.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng Nhật Bản là đối tác chiến lược quan trọng hàng đầu, lâu dài.
Mong muốn tiếp tục cùng Nhật Bản tích cực thúc đẩy hợp tác song phương cũng như trên các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn sự hỗ trợ quý báu của Nhật Bản dành cho Việt Nam trong đối phó với dịch COVID-19 thời gian qua.
Mong hai bên tiếp tục hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau vượt qua dịch bệnh trong thời gian tới.
Thủ tướng Suga bày tỏ vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ Việt Nam Nhật Bản, cảm ơn sự hợp tác tích cực của Việt Nam trong phòng chống COVID-19.
Thủ tướng Suga khẳng định coi trọng và mong muốn đưa hợp tác giữa hai nước lên tầm cao mới, đánh giá cao vai trò vị thế của Việt Nam ở khu vực và quốc tế.
Cho biết sẽ hợp tác chặt chẽ với Việt Nam vì thành công của hội nghị cấp cao ASEAN sắp tới.
Thủ tướng Suga cũng bày tỏ chia sẻ và gửi lời thăm hỏi tới nhân dân miền Trung Việt Nam về những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã mời Thủ tướng Suga sớm thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp. Thủ tướng Suga đã cảm ơn và vui vẻ nhận lời.
Chiều ngày 12 tháng 10 năm 2020 tại nhà Quốc hội, phiên họp thứ 49 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã họp tiến hành giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện các hiệp định thương mại tự do FTA mà Việt Nam là thành viên.
Với sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao kết quả thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do trong thời gian qua.
Việc tham gia Hiệp định Thương mại Tự do là đúng đắn, kịp thời, phù hợp với chính sách đối ngoại đa phương hóa, đa dạng hóa.
Tăng cường sự đan xen lợi ích trong mối quan hệ với các đối tác, đặc biệt là các nước lớn, các nước có tiềm lực về kinh tế và công nghệ hiện đại.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình và ổn định chính trị, tranh thủ sự ủng hộ của các nước đối tác.
Đồng thời nâng cao uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế, vị thế quốc tế của Việt Nam được nâng lên rõ rệt.
Chính phủ và các bộ ngành trung ương cần tiếp tục rà soát, hoàn thiện hệ thống pháp luật, chính sách để thực hiện đầy đủ các chính sách theo lộ trình đã cam kết.
Bảo đảm tính đồng bộ, hiệu quả, duy trì ổn định nhưng phải quan tâm cải cách và đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Hôm nay ngày 12 tháng 10 tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh Quảng Nam, xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam và tỉnh Thanh Hóa.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Công trình nhà bia ghi danh liệt sĩ quê hương tỉnh Thanh Hóa hy sinh trong kháng chiến tại tỉnh Quảng Nam.
Ghi tên gần 1.400 liệt sĩ quê Thanh Hóa hy sinh tại Quảng Nam trong kháng chiến.
Vì Quảng Nam anh em, hàng vạn người con thân yêu của quê hương Thanh Hóa đã anh dũng hy sinh.
Hiến dâng trọn đời mình cho độc lập tự do của Tổ quốc.
Chiều ngày 12 tháng 10 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Báo cáo về việc xử lý các ý kiến góp ý về sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1.
Cụ thể, sách tiếng Việt lớp 1 của bộ Cánh Diều được phản ánh là khó đọc và nhiều chỗ không phù hợp với các cháu học sinh.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam khẳng định.
Người Việt Nam có truyền thống hiếu học, vì thế việc quan tâm học hành của con cái.
Đặc biệt là các cháu lớp 1 và sách tiếng Việt lớp 1 là điều dễ hiểu.
Việc nhận được nhiều ý kiến góp ý, thậm chí có ý kiến gay gắt.
Đều thể hiện tâm huyết lo lắng, mong muốn điều tốt đẹp nhất cho con cháu mình.
Việc một bộ sách giáo khoa có lỗi, nhất là sách giáo khoa đổi mới là điều không tránh khỏi.
Đặc biệt, trước khi đưa vào giảng dạy, Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ tập huấn cho giáo viên.
Mà chưa tập huấn cho ông bà cha mẹ, trong khi ông bà cha mẹ đều tham gia dạy các con ở nhà.
Qua cái việc này thì một mặt là tiếp thu ngay cho cái cuốn sách này.
Nhưng một mặt thì phải xem xét để có thể tăng cường hoặc là điều chỉnh bổ sung.
Nếu cần thiết, tất cả các quy trình quy định của cái việc biên soạn.
Rồi thì thẩm định, rồi thì phê duyệt, rồi thì tập huấn cho sách giáo khoa những năm tới đây.
Nên chăng là bây giờ sách giáo khoa ngay cả khi mà chưa chính thức thẩm định.
Khi đã nộp cho hội đồng thẩm định rồi thì liệu chúng ta có thể đưa lên mạng?
Và chúng ta kêu gọi toàn thể.
Trước hết là giáo viên, các nhà khoa học, các chuyên gia giáo dục.
Rồi thì cộng đồng xã hội người ta sẽ góp ý vào.
Và góp ý vào người ta giúp nhặt sạn luôn từ đầu.
Trả lời vấn đề này, lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, các chuyên gia giáo dục cũng khẳng định.
Trên cơ sở cái ý kiến góp ý này và chúng tôi cũng đi khảo sát trong những tuần đầu của triển khai chương trình mới.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo Hội đồng thẩm định sách quốc gia.
Phải rà soát, giải trình rõ những nội dung mà còn có ý kiến góp ý.
Và trên tinh thần chúng tôi tiếp thu, lắng nghe ý kiến.
Và có cái phân tích thực sự là phù hợp để hoàn thiện sách.
Đổi mới là quá trình, nhiều ý kiến đóng góp là điều tất yếu.
Ban hành sách giáo khoa đổi mới là khâu rất quan trọng.
Trong đổi mới giáo dục.
Sách giáo khoa đặc biệt quan trọng, nhất là sách giáo khoa lớp 1 đổi mới.
Cần có kế thừa phát triển, có phân tích khoa học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tiếp thu nghiêm túc và mong nhận được sự góp ý.
Từ phụ huynh, cộng đồng xã hội để hoàn thiện sách giáo khoa đổi mới.
Chuyển sang các tin tức cập nhật về tình hình lũ lụt tại các tỉnh miền Trung nước ta.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1399.
Chỉ đạo tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ và ứng phó với bão số 7, áp thấp nhiệt đới.
Công điện nêu rõ, những ngày qua, mưa lũ lớn trên diện rộng đã gây thiệt hại nặng nề.
Về người và tài sản tại khu vực Trung Bộ.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi tới cấp ủy chính quyền và nhân dân các địa phương.
Và gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân các gia đình có người bị chết và mất tích.
Những ngày tới, thiên tai còn diễn biến phức tạp.
Để chủ động ứng phó, hạn chế thiệt hại tính mạng và tài sản của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ ngành có liên quan.
Và các địa phương tiếp tục ứng phó khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Đồng thời theo dõi chặt chẽ diễn biến bão số 7, áp thấp nhiệt đới.
Để kịp thời chỉ đạo, triển khai ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Tổ chức tìm kiếm người còn mất tích, thăm hỏi động viên các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là những hộ có người bị chết, mất tích, cứu chữa người bị thương.
Cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho các hộ có nguy cơ thiếu đói.
Bố trí chỗ ở tạm thời cho các hộ bị mất nhà cửa.
Huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Chuẩn bị phương án khôi phục công trình hạ tầng bị hư hỏng để phục vụ sinh hoạt.
Khôi phục sản xuất ngay sau khi lũ rút.
Các bộ Y tế, Tài chính, Lao động Thương binh Xã hội chủ động tổ chức khám chữa bệnh.
Cho người dân, phun hóa chất, xử lý môi trường sau lũ, đồng thời chủ động đề xuất.
Để xuất cấp lương thực cho người dân vùng lũ.
Đối với công tác ứng phó với bão số 7 và áp thấp nhiệt đới.
Các địa phương chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với bão số 7 và áp thấp nhiệt đới.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân cũng như hoạt động sản xuất.
Chuyển sang các tin tức quan trọng khác, chiều nay ngày 12 tháng 10.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã vào đến Thừa Thiên Huế, động viên cán bộ chiến sĩ.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Ban Chỉ huy quân sự các huyện, thị xã và thành phố Huế.
Đang nỗ lực giúp người dân phòng tránh thiên tai, khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Tại các nơi đến thăm, Thủ trưởng Quân khu 4 đã chia sẻ khó khăn với người dân vùng lũ.
Và động viên bà con giữ gìn sức khỏe, theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết.
Để chủ động trong phòng chống lũ lụt.
Đồng chí Tư lệnh Quân khu đã chỉ đạo lực lượng quân đội tiếp tục nắm chắc tình hình của người dân.
Nhất là các hộ gia đình neo đơn già cả để tiếp tục di rời nếu cần thiết.
Khẩn trương cứu trợ mì tôm, gạo, lương thực cho người dân.
Nhất là những hộ gia đình bị ngập sâu nhiều ngày.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 cũng đã quyết định lập Sở Chỉ huy Tiền phương tại Thừa Thiên Huế.
Để hỗ trợ các địa phương phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Ngay sau khi nhận tin có vụ sạt lở núi vùi lấp hơn 10 công nhân thi công thủy điện Rào Trăng Ba.
Quân khu 4 lập tức điều động lực lượng đến địa bàn nghiên cứu, chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn.
Để hỗ trợ chính quyền nhân dân Thừa Thiên Huế sớm khắc phục hậu quả thiên tai.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 cũng đã trích hỗ trợ 200 triệu đồng.
Song song với công tác khắc phục hậu quả do thiên tai.
Hôm nay, tỉnh Thừa Thiên Huế đã họp khẩn để bổ sung giải pháp hỗ trợ người dân.
Thống kê sơ bộ đến thời điểm này.
Trừ hai huyện Nam Đông, A Lưới, toàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị nước lũ nhấn chìm.
Có nơi bị ngập sâu trên 2 mét, giao thông tê liệt.
Nước lũ gây chia cắt nhiều nơi, toàn tỉnh có hơn 58.000 ngôi nhà bị ngập.
Có 25.000 người phải rời bỏ nhà cửa để chuyển đến nơi an toàn.
Đến nay mưa lũ đã làm 5 người ở địa phương này bị chết, một người mất tích.
Gần 290 ha hoa màu bị hư hại, bờ sông bờ biển bị xói sâu vào đất liền.
Tình trạng mất điện xảy ra tại nhiều nơi.
Tại những vùng trũng, người dân đã ngâm nước lụt sang ngày thứ năm, thứ sáu.
Nhiều nơi người dân không thể tổ chức nấu ăn.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Công an tỉnh.
Đã huy động lực lượng hàng nghìn người, hàng chục phương tiện phục vụ công tác ứng phó với lũ lớn.
Bảo đảm an toàn cho người dân, tìm kiếm người bị mất tích, khắc phục khẩn cấp các thiệt hại.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, tính đến 16 giờ chiều nay, ngày 12 tháng 10,
Các lực lượng chức năng của đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam và người dân địa phương.
Vẫn đang nỗ lực tìm kiếm ba người dân xã Tam Hải, huyện Núi Thành mất tích do lũ cuốn trôi.
Hiện do nước biển dâng cao chảy xiết nên công tác tìm kiếm đang gặp rất nhiều khó khăn.
Trong 2 ngày qua, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, Hải đội 2, biên phòng tỉnh và huyện Núi Thành.
Đã huy động gần 30 cán bộ chiến sĩ thợ lặn cùng phương tiện để tìm kiếm 3 nạn nhân mất tích.
Tuy nhiên do gió to, nước lớn và chảy xiết nên việc tìm kiếm vẫn chưa có kết quả.
Trước đó vào lúc 5 giờ sáng ngày 11 tháng 10, người dân phát hiện phương tiện số hiệu QNA 90499 TS bị chìm.
Khi đang neo đậu trên sông. Trên tàu có hai người được xác định là hai cha con.
Cũng trong ngày 11 tháng 10, một người đàn ông 48 tuổi cũng bị lật ghe, khiến người này bị nước cuốn mất tích.
Hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng có thông báo cho học sinh, sinh viên trên địa bàn đi học trở lại.
Bắt đầu từ ngày mai 13 tháng 10, sau thời gian nghỉ học do mưa lũ.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đề nghị các trường tổ chức dọn vệ sinh trường lớp, khắc phục hậu quả do ảnh hưởng của mưa lũ gây ra.
Để chuẩn bị cho học sinh, học viên, sinh viên đi học trở lại vào ngày 13 tháng 10.
Do một số khu vực trên địa bàn thành phố vẫn còn ngập lụt cục bộ nên Sở yêu cầu các trường ở vùng trũng thấp.
Thuộc quận Cẩm Lệ và quận Ngũ Hành Sơn căn cứ vào tình hình thực tế tại địa phương đề xuất tiếp tục cho học sinh nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Riêng địa bàn huyện Hòa Vang, học sinh, học viên tiếp tục nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Còn tại Quảng Bình, sau khi lũ rút dần, chiều nay 12 tháng 10, tại một số địa phương ở các trường học của tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng vũ trang và các đoàn thể đã giúp đỡ các thầy cô dọn dẹp vệ sinh môi trường, sửa soạn lại phòng học để đón học sinh đi học trở lại.
Tại vùng rốn lũ Tân Hóa, nước đã rút, huyện Minh Hóa đang tập trung huy động lực lượng phương tiện cùng với thầy cô và phụ huynh học sinh tiến hành dọn dẹp bùn đất, khắc phục các thiệt hại để đón học sinh vào học.
Ở hai huyện lũ ngập sâu rút chậm là Lệ Thủy và Quảng Ninh, việc dạy học trở lại khó khăn hơn do nhiều trường đang bị ngập.
Đến sáng nay, huyện Quảng Ninh mới có 27 trên 59 trường học đón học sinh vào học. Ở huyện Lệ Thủy mới có 27 trên 85 trường hoạt động trở lại.
Số đông còn lại chưa biết bao giờ mở được cửa trường do nước còn ngập, giao thông đang ách tắc.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Bình, hiệu trưởng các trường đã được giao quyền chủ động cho nghỉ hoặc dạy học trở lại.
Song quan trọng nhất là phải bảo đảm tuyệt đối an toàn về trường lớp, đường đi cho học sinh mới tổ chức dạy học sau mưa lũ. Và đến đây thì phần trình bày của tôi xin được kết thúc. Tiếp theo chương trình xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức quốc tế trong bản tin GMT +7 qua phần trình bày của biên tập viên.
Thanh Quyên. Xin mời chị Thanh Quyên. Xin cảm ơn chị Anh Thư. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT+7. Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Trung Quốc và Campuchia ký kết hiệp định thương mại tự do.
Đề xuất thay đổi thời hạn thị thực với sinh viên quốc tế tại Mỹ.
Singapore và chính sách trọng dụng nhân tài.
Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Nga hôm nay thông báo không hoan nghênh hai nhân viên ngoại giao tại Đại sứ quán Bulgaria tại Moscow.
Bộ Ngoại giao Nga trong ngày hôm nay đã đưa ra tuyên bố nêu rõ đại sứ Bulgaria Antanas Christin.
Được mời đến Bộ Ngoại giao Nga để nhận công hàm của bộ này về việc hai nhân viên Đại sứ quán Bulgaria ở Moscow là những nhân vật không được hoan nghênh.
Tuyên bố nhấn mạnh động thái trên là biện pháp đáp trả quyết định vô căn cứ của chính quyền Bulgaria trục xuất hai phó đại diện thương mại Nga tại thủ đô Sofia hồi tháng 9 vừa qua.
Viện Công tố Bulgaria cáo buộc hai nhân viên cơ quan đại diện thương mại Nga hoạt động gián điệp từ năm 2016 với việc thu thập thông tin về kế hoạch hiện đại hóa quân đội.
Đại sứ quán Nga tại Bungary khẳng định phía Bungary không đưa ra bằng chứng hoạt động gián điệp của hai nhà ngoại giao Nga.
Hôm nay, Thái tử Abu Dhabi, Bộ trưởng Ngoại giao của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, đã thông báo về cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Thảo luận về tăng cường quan hệ song phương giữa UAE với Israel cũng như triển vọng hòa bình trong khu vực.
Thủ tướng Israel Netanyahu cho biết.
Ông đã mời Thái tử Abu Dhabi.
Đến thăm Israel và cũng đã nhận lời mời thăm UAE, nhưng chưa ấn định thời điểm cụ thể.
Ông Netanyahu nhấn mạnh ông và Thái tử Abu Dhabi sẽ sớm gặp nhau.
Nhà lãnh đạo Israel đưa ra tuyên bố trên cùng thời điểm với nội các Israel thông qua thỏa thuận bình thường hóa quan hệ với UAE.
Được Thủ tướng Netanyahu và Ngoại trưởng UAE ký vào ngày 15 tháng 9 tại Washington dưới sự chủ trì của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Theo kế hoạch, thỏa thuận này sẽ được trình lên Quốc hội Israel thông qua.
Với thỏa thuận này.
UAE sẽ là nước thứ ba ở vùng vịnh thiết lập quan hệ ngoại giao đầy đủ với Israel sau Ai Cập ký thỏa thuận năm 1979 và Jordan ký kết năm 1994.
Thỏa thuận nhận được sự ủng hộ của một số nước như Pháp, Đức, Oman nhưng vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của Palestine, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Trung Quốc và Campuchia ngày hôm nay đã ký kết hiệp định thương mại tự do, vốn tiến hành đàm phán trước đó chưa đầy một năm.
Nhằm cắt giảm thuế và tăng cường tiếp cận thị trường giữa hai bên.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị và Thủ tướng Campuchia Hun Sen tham dự buổi lễ ký kết được phát trực tuyến trên mạng.
Trung Quốc và Campuchia bắt đầu đàm phán hiệp định thương mại tự do từ cuối năm ngoái, áp dụng với nhiều lĩnh vực bao gồm thương mại, du lịch và nông nghiệp.
Theo đó, cả hai nước sẽ cắt giảm thuế đối với các sản phẩm của nhau.
Bộ trưởng Thương mại Campuchia kỳ vọng hiệp định sẽ có hiệu lực vào đầu năm tới và giúp phát triển mối quan hệ đối tác kinh tế mạnh mẽ hơn giữa hai nước thông qua khả năng tiếp cận thị trường cao hơn.
Người đứng đầu cơ quan chính sách thuế của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD vừa tuyên bố thỏa thuận đánh thuế các công ty công nghệ đa quốc gia mà 137 nước trên thế giới đang nỗ lực đàm phán sẽ không thể đạt được trong năm nay.
Theo đại diện cơ quan chính sách thuế của OECD, các bên gần như đã thống nhất các ý kiến xây dựng thỏa thuận, song cho đến nay vẫn chưa hình thành văn kiện cụ thể.
Nguyên nhân một phần là do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đã làm trì hoãn tiến trình này.
Đại diện OECD cũng thừa nhận nỗ lực xây dựng thỏa thuận này còn vấp phải sự phản đối kịch liệt từ phía Mỹ.
Hiện các công ty công nghệ của Mỹ gồm Google, Amazon, Facebook và Apple đang bị cáo buộc thu lợi tại nhiều nước có mức thuế thấp.
Một số nước châu Âu như Pháp và Anh cũng đã thông báo chính sách thuế của riêng các nước khi không có thỏa thuận toàn cầu đánh thuế các công ty công nghệ đa quốc gia.
Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Singapore cho biết làn đường xanh đối ứng giữa Singapore và Indonesia sẽ được mở vào ngày 26 tháng 10 tới.
Và việc đi lại giữa hai nước phục vụ các hoạt động kinh doanh thiết yếu và công vụ sẽ được bắt đầu triển khai ngay sau đó.
Thỏa thuận được đưa ra chưa đầy 2 tháng sau khi vào ngày 25 tháng 8, Bộ Ngoại giao Singapore cho biết.
Singapore và Indonesia dự định đàm phán về một làn đường xanh có đi có lại.
Những người đáp ứng yêu cầu để được đi lại giữa hai nước sẽ phải tuân thủ các biện pháp phòng ngừa COVID-19 và sức khỏe cộng đồng.
Được cả hai quốc gia chấp thuận, bao gồm xét nghiệm phản ứng PCR trước khi khởi hành và sau khi nhập cảnh từ các tổ chức y tế được công nhận.
Theo đề xuất mới của Bộ An ninh Nội địa Mỹ, thị thực cho những sinh viên có quốc tịch hoặc được sinh ra ở 59 quốc gia.
Trong đó phần lớn là các nước châu Phi cùng một số nước Trung Đông và châu Á.
Bao gồm cả Việt Nam, sẽ chỉ có thời hạn tối đa là 2 năm.
Đề xuất quy định về thời gian lưu trú của Bộ An ninh Nội địa Mỹ áp dụng cho sinh viên quốc tế thị thực loại F.
Những người tham gia các chuyến thăm trao đổi, thị thực loại G và đại diện truyền thông nước ngoài, thị thực loại Y.
Ngoài ra, các công dân đến từ những quốc gia có tỷ lệ quá hạn thị thực cao cũng sẽ bị giới hạn thời gian lưu trú trong 2 năm.
Việc điều chỉnh là cần thiết vì theo quy định hiện hành, sinh viên có thể lưu trú ở Mỹ miễn là họ có.
Giấy cho thấy đang tiếp tục học để lấy được bằng.
Bộ An ninh Nội địa Mỹ cho rằng thời gian lưu trú không xác định có thể gây ra những rủi ro cho an ninh quốc gia.
7 năm liên tiếp, Singapore đứng đầu khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Về chỉ số cạnh tranh nhân tài toàn cầu.
Khi Singapore trở thành quốc gia độc lập, quốc gia này chỉ đứng ở cột mốc số 0.
Không về kinh tế, không về tài nguyên và thậm chí không cả bạn bè.
Thủ tướng đầu tiên của Singapore, ông Lý Quang Diệu cho rằng thứ duy nhất mà quốc đảo này nắm trong tay là tiềm lực con người.
Và từ đó đến nay, chính sách phát triển nguồn nhân lực, trong đó trọng tâm là trọng dụng nhân tài, đã được Singapore thực hiện rất hiệu quả, góp phần đưa đất nước Singapore cất cánh như hiện nay.
GDP là khoản ngân sách mà chính phủ Singapore dành để đầu tư cho phát triển và đào tạo.
Theo tính toán của Ngân hàng Thế giới, một đứa trẻ được sinh ra ở Singapore sẽ có năng suất đạt 88% ở tuổi trưởng thành nếu như các em được giáo dục đầy đủ và có sức khỏe tốt.
Do đó không chỉ có chính sách giáo dục tốt dành cho người dân.
Chính phủ Singapore cũng xác định giáo dục là một kênh hữu hiệu thu hút du học sinh giỏi nước ngoài bằng việc cho vay tiền để chi trả cho những chi phí cần thiết.
Sinh hoạt và học tập. Sau khi tốt nghiệp, với kết quả học tập cao, những cử nhân ngoại này phải cam kết làm việc cho một công ty nào đó của Singapore ít nhất là 3 năm để trả nợ.
Có rất nhiều điều có thể học hỏi từ chính sách thu hút nhân tài của Singapore.
Bắt đầu có lẽ là từ lịch sử hình thành.
Khi đây là một đất nước nhỏ với dân số ít, họ buộc phải nâng cao chất lượng lao động của người dân, đồng thời mở rộng cửa chào đón nhân tài nước ngoài.
Mức lương của một lao động bình thường ở Singapore là khoảng 2.000 đô la Mỹ một tháng hoặc cao hơn một chút.
Nhưng lao động nước ngoài có kỹ năng, tay nghề được hưởng theo mức lương của các nhân tài và được phép đưa người thân sang sinh sống cùng, hỗ trợ làm thủ tục nhập tịch lâu dài tại Singapore chỉ trong vài ngày.
Việc thu hút nhân tài đã khó, nhưng quan trọng hơn là giữ chân nhân tài.
Giữ chân người tài luôn là thách thức với mọi chính phủ cũng như doanh nghiệp.
Tôi không nghĩ tất cả chỉ ở mức lương.
Mà nó có rất nhiều yếu tố nữa như năng lực người quản lý, các chế độ đãi ngộ, môi trường làm việc, thời gian làm việc và rất rất nhiều các vấn đề khác.
Biệt đãi người tài không thôi chưa đủ mà cần tạo niềm tin và tình cảm gắn bó nơi họ.
Không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho lao động bằng tiện nghi trong môi trường làm việc và cuộc sống.
Những người tài có nhu cầu được cống hiến sẽ được xã hội tôn trọng và vinh danh.
Chẳng hạn các bộ trưởng của Singapore đều có truyền thống tốt nghiệp các trường đại học danh tiếng thế giới.
Và mức lương của họ hiện cũng đang ở top đầu thế giới.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, chính sách trọng dụng nhân tài đang gặp nhiều thách thức.
Khi dịch COVID-19 khiến tỷ lệ thất nghiệp của nước này trong tháng 8 tăng lên mức 4,5%, mức cao nhất trong hơn một thập kỷ qua.
Tại thời điểm hiện nay, khó có thể dự đoán được tỷ lệ thất nghiệp của Singapore trong những tháng tới sẽ tăng nhanh hơn hay duy trì ở mức như hiện tại.
Do đó, chính phủ Singapore đã đưa ra sáng kiến tăng trưởng việc làm.

Theo sáng kiến này, thì mỗi lao động dưới 40 tuổi có mức lương khởi điểm 5.000 đô la Singapore sẽ được hỗ trợ 25% lương và 50% cho các lao động từ 40 tuổi trở lên.
Để đủ điều kiện tham gia chương trình này, các công ty phải gia tăng số lượng lao động địa phương trong giai đoạn từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021.
đồng thời các công ty này cũng phải gia tăng số lượng lao động địa phương trong giai đoạn từ tháng chín năm hai nghìn hai mươi đến tháng hai năm hai nghìn hai mươi một
đồng thời các công ty này cũng phải gia tăng số lượng lao động địa phương trong giai đoạn từ tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
Tuần trước, chính phủ Singapore cũng đã công bố ba chiến lược mũi nhọn nhằm phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Và một trong số đó vẫn là chính sách thu hút nhân tài trên thế giới để bổ sung cho lực lượng lao động chất lượng cao của mình.
tần trước chính phủ singapore cũng đã công bố ba chiến lược mũi nhọn nhằm phục hồi kinh tế sau đại dịch
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.